Trong thời điểm cận kề trận chung kết giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia.
Thì thông tin được nhiều người hâm mộ quan tâm nhất.
Có lẽ không gì khác ngoài việc làm sao để có được những tấm vé của trận đấu sắp tới.
Sẽ diễn ra trên sân vận động Mỹ Đình.
Vâng. Thế nhưng theo như thông tin chúng tôi ghi nhận được thì vào thời điểm chính thức mở bán.
Các trang web mua vé của VFF đã gặp tình trạng rất khó truy cập và liên tục báo lỗi hay bận.
Khi trang web này ghi nhận tới hàng chục triệu lượt truy cập cùng lúc.
Với một lượng người truy cập đông như vậy thì việc nghẽn mạng có lẽ cũng là điều dễ hiểu.
Thậm chí là có nhiều người hâm mộ cũng đã ví von rằng việc săn được một tấm vé online.
Thì cũng giống như là trúng số độc đắc.
Đúng 10 giờ sáng nay, hệ thống bán vé trực tuyến của Liên đoàn bóng đá Việt Nam chính thức mở cửa.
Chỉ trong một giờ đồng hồ, hai trang website là vebongdaonline.vn, vebongdaonline.com.vn.
Đã đón 10,8 triệu lượt truy cập, gấp 5 lần lượt truy cập.
Cùng thời điểm vào ngày 28 tháng 11. Tình trạng nghẽn mạng diễn ra chỉ ít phút sau thời điểm bán vé.
Rất nhiều người hâm mộ thất vọng khi không thể đặt mua được vé trong trận chung kết của đội tuyển Việt Nam sắp tới.
Đến lượt mở cửa cuối giờ chiều 16 giờ, lượt truy cập thành công cũng không mấy khả quan.
Ngay trong buổi sáng nay, anh Lê Duy Khánh, một trong số rất nhiều người hâm mộ bóng đá.
Đã thử truy cập vào trang bán vé online chính thức của VFF nhưng không thể đặt mua thành công.
Cho đến buổi chiều, những nỗ lực.
Để có được một tấm vé có vẻ vẫn khá mong manh.
Mình cũng đã truy cập vào trang của VFF để mua vé thì hiện nay là không truy cập được.
Và bạn mình thì cũng không mua vé được.
Buổi sáng thì mình truy cập sau khoảng 10 giờ, còn bây giờ là khoảng 4 giờ rưỡi thì truy cập vào vẫn không vô được.
Mình mới nghe được tin là VFF có tổ chức bán vé online của trận chung kết lượt về.
Thì bọn mình đã rất cố gắng để.
Đăng nhập vào cái trang web để đặt mua vé.
Vì bọn mình nghĩ là đặt mua được vé online thì sẽ không phải chen chúc ở tại quầy vé.
Nhưng mà thực sự thì từ sáng đến giờ, từ lúc 10 giờ bắt đầu mở đến giờ thì bọn mình không.
Ban đầu thì không truy cập được vào, còn đến bây giờ thì trang web đã thông báo là lượng vé bán ra đã hết.
Thế nên là thực sự là rất khó khăn, còn khó khăn hơn cả lúc bọn mình chen chúc tại quầy vé.
Theo thông báo gửi tới cơ quan báo chí và người hâm mộ.
Đã phát hiện website có địa chỉ http://vébóngonline.com.vn.
Có giao diện thiết kế hoàn toàn giống với website bán vé bóng đá trực tuyến của Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Hiện tại chưa rõ mục đích của website giả mạo này.
Tuy nhiên, người hâm mộ phải hết sức lưu ý và cảnh giác để tránh bị lừa đảo.
VFF khuyến cáo người hâm mộ truy cập website của VFF.
Www.vff.